Chỉ trong vòng chưa đầy 2 tháng, tại xã Sông Lô, thành phố Việt Trì đã xảy ra hai vụ chặt phá chuối.
Làm thiệt hại hơn 3.000 cây chuối của ông Phạm Hữu Trung, trú tại xã Đại Tập, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Toàn bộ số cây chuối bị chặt phá đang trong thời kỳ thu hoạch, thiệt hại ước tính lên đến 700 triệu đồng.
Ông Phạm Xuân Trường, quản lý vườn chuối cho biết, sáng 16 tháng 11, ông phát hiện gần 1.300 cây chuối bị chặt phá.
Trước đó ngày 24 tháng 9, gần 2.000 cây chuối của gia đình ông cũng bị kẻ xấu chém đổ gục.
Bị kẻ gian nó xấu phá, nó phá hại mức độ rất là nghiêm trọng, với tính chất là có một cái tổ chức phá hại với mức độ là tài sản quá lớn đối với gia đình nhà tôi.
Vậy tôi rất là mong chính quyền các cấp, cơ quan công an thành phố cũng như tỉnh Phú Thọ vào cuộc để giúp cho gia đình tôi sớm tìm ra cái kẻ phá hại để chúng tôi yên tâm làm ăn.
Với việc liên tiếp chặt hạ hơn 3 cây chuối trong một thời gian ngắn, cho thấy đây là vụ việc rất nghiêm trọng, gây hoang mang cho nhiều chủ vườn.
Các cơ quan chức năng cần tích cực vào cuộc điều tra, nhanh chóng làm rõ đối tượng phá hoại nhằm ổn định an ninh trật tự địa phương.